Thưa quý vị, sau khi Bệnh viện Bạch Mai ghi nhận các ca mắc COVID-19.
Khiến cho toàn bệnh viện phải phong tỏa cách ly.
Thì mới đây có tới 4 bệnh viện cũng đang có các y bác sĩ phải cách ly.
Vì có liên quan tới bệnh nhân dương tính với COVID-19 từng tới thăm khám.
Rõ ràng là ở thời điểm mà chúng ta đang rất cần những nhân lực cho cuộc chiến chống dịch.
Thì việc nhiều y bác sĩ phải cách ly sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Và trong tình huống xấu nhất, chúng ta cũng cần có những kịch bản như thế nào?
Để có thể bảo đảm được công tác chống dịch covid mười chín.
Song song với việc bảo vệ được đội ngũ các y bác sĩ để đủ nguồn nhân lực cho điều trị các bệnh lý khác.
Và mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi phần bình luận của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên cũng xin chân thành cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái đã nhận lời tham dự chương trình ạ.
Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Bệnh viện Bạch Mai là bệnh viện đầu tiên ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Ngay sau đó, bệnh viện này đã phải phong tỏa để đảm bảo an toàn trước dịch.
Nhiều bác sĩ phải cách ly.
Sau đó 89 y bác sĩ của 4 bệnh viện khác cũng phải cách ly vì tiếp xúc với bệnh nhân 237 người Thụy Điển.
Mới đây, 63 y bác sĩ của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội phải cách ly vì liên quan đến bệnh nhân 240.
Việc các y bác sĩ phải cách ly sau khi tiếp xúc với bệnh nhân dương tính SARS CoV 2 là cần thiết.
Nhưng cũng sẽ gây thiếu hụt nhân lực, nhất là trong cao trào chống dịch.
Vậy đâu sẽ là giải pháp để bảo đảm nguồn nhân lực và an toàn cho bác sĩ trong trường hợp dịch đạt đỉnh?
Thưa ông, nếu như mà chúng ta phải cách ly nhiều bác sĩ do dịch bệnh COVID-19 thì sẽ xảy ra những cái hậu quả như thế nào?
Cũng rất là không may đấy là những cái người bác sĩ mà chúng ta thấy là vì là tiếp xúc với bệnh nhân COVID-19 xác định.
Cho nên là đã buộc phải cách ly.
Rất là đáng tiếc thì những bác sĩ này là những bác sĩ tuyến cuối.
Như thế có nghĩa rằng là một số những cái bệnh nhân.
Mà bệnh nặng ấy thì lại không có được bác sĩ chuyên môn cao để điều trị.
Bây giờ ấy, người ta nói rất nhiều về cái chuyện là thiếu xét nghiệm này, thiếu máy thở này.
Thế nhưng mà quên mất một cái ý cực kỳ quan trọng ở đây, tức là ai là người vận hành cái máy thở đó.
Để mà có được một cái người y bác sĩ, những cái người mà cán bộ y tế mà đủ cái khả năng vận hành tốt máy thở cũng như là điều trị tốt.
Mà nếu những người này mà bị thiếu.
Trong cái quá trình chúng ta chống dịch ấy, thì mọi mọi thứ đầu tư cho vật tư, cho máy móc nó sẽ không còn ý nghĩa nữa.
Có thể là ở cái điều kiện này nó chưa thấy, mọi người chưa thấy nó là quan trọng.
Thế nhưng mà chỉ khi chúng ta thấy rằng là lượng bệnh nhân nó cao hơn bây giờ một chút nữa thôi.
Đấy, và nó sẽ dẫn đến cái sự quá tải của hệ thống y tế.
Và quá tải hệ thống y tế nó không chỉ đơn giản là máy móc nữa, nó là vấn đề con người.
Và những cái bệnh mà rõ ràng bình thường.
Thế nhưng mà bây giờ nếu mà những bác sĩ đó lại đang bị cách ly.
Nếu mắc những bác sĩ đó lại cũng bị bệnh thì lúc đấy thì sao?
Sẽ không còn người điều trị, ngay cả những bệnh thông thường nữa.
Và những cái bệnh mà nguy hiểm không phải là Covid cũng vẫn tử vong mà, thì sẽ là một cái hậu quả vô cùng tai hại.
Vậy thì cũng xin được hỏi ông là phải chăng là trong công tác tiếp xúc cũng như là thu dung người bệnh tại các bệnh viện thì chúng ta gặp phải những cái khó khăn hay là bất cập gì ạ?
Bệnh nhân Covid không phải ai cũng triệu chứng là điển hình.
Và với cái điều kiện như vậy mà lại không thực hiện tốt cái vấn đề phân luồng mà đã được hướng dẫn khá là kỹ của Cục Khám chữa bệnh.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng là sẽ lại có những cái câu chuyện tương tự nó vẫn cứ xảy ra như vậy.
Tức là sau khi mà đã đưa bệnh nhân vào rồi khám rồi rất là nhiều các cái công đoạn trong cái quá trình điều trị cũng như là chẩn đoán.
Thì lại phát hiện ra là bệnh nhân có tiền sử mà nguy cơ.
Và lúc đó người ta đi lấy mẫu xét nghiệm rồi làm nhiều những cái biện pháp khác liên quan đến chẩn đoán thì lại phát hiện ra bệnh nhân Covid.
Thì lúc đấy đã quá muộn. Có một số nơi đặt nặng cái vấn đề hình ảnh của cái cơ sở y tế.
Tức là sẽ có những người trông không cần phải đeo khẩu trang chẳng hạn thế để tiếp đón người bệnh.
Thì trong thời điểm mùa dịch này mà vẫn còn duy trì cái hình ảnh như vậy, nó sẽ là cái nguy cơ cho chính những người bác sĩ. Theo.
Chúng ta có những cái giải pháp gì cũng như là ông có thể đưa ra lời khuyên dành cho người dân để chúng ta có thể cùng nâng cao ý thức hơn để phòng chống dịch bệnh?
Ngành y tế, đặc biệt là Bộ Y tế đã có những cái quan điểm rất là rõ ràng trong cái phân tuyến điều trị.
Có nghĩa là bệnh ở mức nào thì ta điều trị ở mức đó.
Và cái việc mà phân luồng bệnh nhân cũng đã được nói rất nhiều rồi.
Rõ ràng phân tuyến, phân luồng, nếu chúng ta làm tốt hai việc này, nó sẽ không có cái vấn đề quá tải quá nhiều ở các bệnh viện trung ương.
Và như vậy thì bản thân các bệnh viện trung ương sẽ có thời gian và có vật tư cũng như nhân lực điều trị các cái bệnh nặng tốt hơn.
Đấy, để tránh cái việc mà phân tán nhân lực để điều trị ngay cả những cái bệnh thông thường nữa.
Đấy là một cái hình thức.
Thứ hai nữa là một cái việc mà phân tuyến, phân luồng mà người ta đã làm từ rất lâu ở các nước, các quốc gia phát triển.
Đấy là trước khi mà chúng ta đến với cơ sở y tế thì phải có một cái động tác là đăng ký.
Đấy, thế thì nếu mà chúng ta làm tốt.
Việc đăng ký này thì sẽ sàng lọc ra bệnh ở cỡ nào thì chúng ta đến bệnh viện cỡ đó.
Rồi ngay cả bệnh nhân mà muốn vào điều trị ở các cái bệnh viện tuyến đầu chẳng hạn.
Thì người ta cũng biết được rằng là bệnh cảnh của người này sẽ phải xếp vào cái khu vực nào.
Sẽ phải đi theo cái đường nào để mà tránh có thể ảnh hưởng đến những bệnh nhân khác.
Và bản thân những người mà người bệnh ấy, thì khi đến cơ sở y tế họ cũng sẽ được phục vụ sớm hơn.
Bởi vì người ta đã có lịch hẹn rồi.
Thế còn một cái điều nữa.
Tức là phải tăng cường cái chất lượng của các cái tuyến y tế của mình lên.
Để cho người dân người ta yên tâm, người ta điều trị ở những cái bệnh viện ví dụ tuyến huyện chẳng hạn.
Hay là ở các tỉnh chẳng hạn.
Chứ không nhất thiết là cứ phải nhau về Hà Nội rồi vào các bệnh viện trung ương.
Thì cái công tác điều trị nói chung và đặc biệt là trong cái quá trình là chúng ta đang phải chống dịch như thế này.
Nó mới tốt được.
Vâng, và theo thông tin chúng tôi mới nhận được.
Sau khi được Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đồng ý.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa ký quyết định gỡ lệnh cách ly y tế với Bệnh viện Bạch Mai từ 0 giờ đêm nay.